Tối qua ngày 11 tháng 1, Ủy ban nhân dân huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức khai mạc hội chợ Cam Sành Hàm Yên.
Đây là lần thứ ba hội chợ cam sành được tổ chức nhằm mục đích quảng bá.
Giới thiệu sản phẩm cam sành Hàm Yên với người tiêu dùng trên cả nước.
Hội chợ Cam Sành Hàm Yên năm nay được tổ chức với quy mô 46 gian hàng trưng bày.
Quảng bá sản phẩm cam sành Hàm Yên cùng với các sản phẩm nông nghiệp tiêu biểu của huyện.
Và vật tư phân bón, máy thiết bị phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Thông qua hội chợ, huyện Hàm Yên mong muốn sẽ thu hút được sự quan tâm của các doanh nghiệp.
Để mở rộng liên kết, triển khai các dự án phát triển nông nghiệp nông thôn.
Trong đó, đặc biệt là các dự án trong lĩnh vực bảo quản, chế biến, bao tiêu sản phẩm cam sành Hàm Yên.
Tại buổi lễ, ban tổ chức hội chợ đã trao giấy chứng nhận VietGAP cho 7 nhóm hộ gia đình sản xuất cam.
Trên địa bàn huyện Hàm Yên và diễn ra lễ ký kết giữa các doanh nghiệp siêu thị.
Hợp tác kinh doanh tiêu thụ sản phẩm cam sành Hàm Yên.